Thông tin cập nhật về diễn biến của cơn bão số 1.
Theo dự báo thì bão di chuyển nhanh, đổ bộ biên giới Việt Trung vào trưa nay.
Và từ 7 giờ sáng nay thì nhiều nơi, nhiều khu vực ở Đông Bắc và Việt Bắc thì bắt đầu xuất hiện mưa lớn.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở khu vực phía nam của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 100 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Đến 7 giờ sáng ngày mai, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ khoảng 20 đến 25 km một giờ, đi sâu vào đất liền rồi suy yếu và tan dần.
Do ảnh hưởng của bão số 1, ba sân bay Nội Bài của Hà Nội, Cát Bi Hải Phòng và Vân Đồn Quảng Ninh.
Sẽ dừng tiếp nhận máy bay trong ngày hôm nay.
Cảng vụ Hàng không miền Bắc thường xuyên cập nhật thông tin về bão số 1.
Để chủ động điều chỉnh thời gian đóng mở, khai thác tại các sân bay trong khu vực ảnh hưởng của bão theo quy định.
Đúng 8 giờ sáng nay ngày 18 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 của 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Để hỗ trợ thí sinh tra cứu điểm thuận lợi, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp triển khai nhiều phương thức công bố điểm.
Thứ nhất, thí sinh truy cập vào đường link thí sinh thi tốt nghiệp trung học quốc gia edu vn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhập các thông tin được yêu cầu, thí sinh bấm nút đăng.
Để biết được kết quả thi.
Cách thứ hai, thí sinh có thể tra cứu điểm thi tốt nghiệp qua website của các sở giáo dục và đào tạo.
Tin an ninh trật tự, vào tối qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Phát hiện một hành khách quốc tịch Kenya nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Vào lúc 22 giờ tối 14 tháng 7, lực lượng chức năng đã phát hiện hành khách nữ sinh năm 1988, quốc tịch Kenya, nhập cảnh vào Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành phối hợp kiểm tra.
Hình ảnh soi chiếu cho thấy mặt nắp trên và mặt đáy của vali có nghi vấn cất giấu ma túy.
Kiểm tra bên trong vali, tổ công tác phát hiện có hai gói có chứa 2,3 kg ma túy loại cocaine.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp để điều tra mở rộng, củng cố chứng cứ xử lý đối tượng.
Thưa quý vị, dù bão Talim đổi hướng di chuyển lệch lên phía Bắc.
Mức độ ảnh hưởng của bão đến đất liền nước ta vì thế cũng giảm bớt.
Tuy nhiên, cơ quan khí tượng thì vẫn khuyến cáo người dân không chủ quan.
Bởi sóng biển thì vẫn ở mức cao và khả năng lũ quét sạt lở đất thì vẫn hiện hữu.
Theo đó, vào chiều nay 18 tháng 7, cơ quan khí tượng cảnh báo nguy cơ xảy ra ngập úng ở khu vực trũng thấp.
Tại khu vực ven biển cửa sông, sạt lở bờ biển do tác động kết hợp của triều cường, sóng lớn và nước dâng do bão.
Từ đêm qua 17 tháng 7 đến ngày 19 tháng 7, ở khu vực Đông Bắc, Việt Bắc, Tây Bắc, vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm, cục bộ có nơi trên 400 mm.
Khu vực Tây Bắc, vùng Đông Bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa to gây ngập úng ở đô thị.
Cảnh báo nguy cơ cao lũ quét, sạt lở đất xảy ra ở các tỉnh vùng núi Trung Du phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hà Giang, Lào Cai, Thái Nguyên và Thanh Hóa.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt cục bộ tại khu đô thị, đặc biệt là ở các tỉnh, thành phố như Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang, Cao Bằng, Hà Giang và Thái Nguyên.
Để ứng phó với cơn bão được đánh giá là mạnh nhất ảnh hưởng trực tiếp đến miền Bắc của nước ta trong mấy năm qua.
Cục Hàng không Việt Nam đã ban hành công điện gửi các đơn vị có liên quan trong ngành hàng không để tiếp tục chủ động phòng chống.
Trong đó thì yêu cầu đóng cửa ba sân bay tại miền Bắc.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Bắc căn cứ vào chức năng nhiệm vụ.
Triển khai các thủ tục dừng tiếp nhận máy bay đi và đến cảng hàng không Nội Bài trong khoảng từ 11 giờ đến 20 giờ ngày hôm nay 18 tháng 7.
Và các cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, Cát Bi từ 9 h đến 19 h ngày hôm nay.
Cục trưởng Cục Hàng không yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Bắc thường xuyên cập nhật thông tin về bão số 1 để chủ động điều chỉnh thời gian đóng mở, khai thác tại các cảng hàng không trong khu vực ảnh hưởng của bão theo quy định.
Các hãng hàng không chủ động điều chỉnh lịch bay trong điều kiện có thể.
Quán triệt người lái tuân thủ các nguyên tắc an toàn trước và sau bão.
Chuẩn bị trước chuyến bay đi đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Vân Đồn, Cát Bi.
Tính toán lượng dầu, chọn sân bay dự bị từ Vinh, Đà Nẵng trở vào tùy.
Loại máy bay.
Cũng nằm trong vùng ảnh hưởng thì Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hà Nội và Hải Phòng.
Đã ban hành công điện khẩn yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các quận, huyện, thị xã, các sở ban ngành của thành phố.
Triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp, hiệu quả.
Đặc biệt để đảm bảo an toàn tính mạng, khuyến cáo người dân hạn chế ra đường trong thời gian bão Talim đổ bộ.
Công điện nêu rõ.
từ đêm ngày mười bảy
Tháng 7 đến ngày 20 tháng 7.
Hà Nội có mưa, mưa vừa, sau đó có mưa to.
Đến rất to và rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra ngập úng.
Tại các khu đô thị vùng trũng.
Do vậy, các quận, huyện, thị xã, các sở, ban ngành.
Được yêu cầu thường xuyên theo dõi chặt chẽ.
Diễn biến của bão, tình hình thời tiết.
Thiên tai mưa lớn, lũ, lũ quét.
Sạt lở đất trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thông tin cảnh báo kịp thời đến người dân.
Để chủ động phòng tránh.
Các đơn vị địa phương chuẩn bị tổ chức lực lượng kiểm soát.
Phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu.
Nước chảy xiết, các điểm đen thường xuyên ngập úng.
Trong khu vực dân cư.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện.
Để khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt.
Trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Hạn chế người dân ra đường.
Trong thời gian bão đổ bộ, mưa lũ lớn.
Để bảo đảm an toàn.
Ra soát các phương án phòng chống ứng phó thiên tai.
Sự cố và tìm kiếm cứu nạn.
Đảm bảo theo phương châm bốn tại chỗ.
Sẵn sàng triển khai khi có tình huống xảy ra.
Để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Trong thời gian có gió mạnh, sóng lớn.
Do ảnh hưởng của bão số 1.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự thành phố Hải Phòng.
Cũng đã có thông báo về việc đình chỉ.
Các hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Cáp treo, vui chơi giải trí.
Trên các khu vực biển đảo, ven sông.
Theo đó, đình chỉ hoạt động du lịch.
Vui chơi giải trí tại các khu vực biển đảo.
Và tàu thuyền hoạt động đánh bắt hải sản.
Từ 18 h ngày 17 tháng 7.
Đình chỉ các hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Phà sông, phà biển, tuyến cáp treo.
Cát Hải, Phù Long.
Từ 19 h ngày 17 tháng 7.
Cùng với đó, tiếp tục khẩn trương thông báo.
Kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Về nơi tranh trú an toàn.
Kiên quyết ngăn chặn không để các tàu thuyền.
Thủy sản, phương tiện đường thủy nội địa.
Đã vào nơi trú tránh, hoạt động trong thời gian.
Có gió mạnh, sóng lớn.
Vâng thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo.
Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vùng ảnh hưởng trực tiếp nhất của bão số 1.
Talim là khoảng từ Quảng Ninh đến Thái Bình.
Tuy nhiên, hoàn lưu cơn bão khá rộng.
Phạm vi ảnh hưởng từ Bắc Bộ xuống đến Nghệ An.
Và có khả năng gây mưa rất lớn.
Kéo dài sau bão.
Để hiểu rõ hơn về những diễn biến tiếp theo.
Của bão Talim cũng như những điều cần lưu ý.
Để ứng phó đảm bảo an toàn trong bão.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Cùng với ông Nguyễn Văn Hưởng.
Trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo.
Khí tượng Thủy văn Quốc gia. Mời quý vị cùng theo dõi. Trước tiên xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Những cái tác động đối với các tỉnh ven biển của cơn bão số 1 hiện nay như thế nào, thưa ông? Vâng, với bão thì nó sẽ có những cái tác động về mưa.

Trực tiếp đến khu vực đất liền nước ta thì những tỉnh như là Quảng Ninh, Hải Phòng là những tỉnh mà trọng tâm chịu tác động của cơn bão số 1 này, cường độ bão khả năng có thể ở những vùng ven biển mạnh cấp 8, cấp 9, có nơi mạnh cấp 10.
Những tỉnh sâu hơn trong đất liền như Lạng Sơn, Bắc Ninh, Bắc Giang thì cường độ bão khả năng nó giảm đi và ảnh hưởng với mức khoảng cấp 6, cấp 7. Những phần phía Nam như là Thái Bình, Nam Định thì cũng có khả năng ảnh hưởng của gió mạnh cấp 6, cấp 7. Đó là cái diễn biến về gió mạnh. Còn về cái mưa thì chúng tôi nhận định là với cái hướng di chuyển là men dọc những cái tỉnh biên giới thì bão số 1 sẽ gây ra cái đợt mưa lớn diện rộng ở khu vực Bắc Bộ từ khoảng sáng của ngày.
của cơn bão số một hiện nay như thế nào